Tranh Đông Hồ là dòng tranh dân gian nổi tiếng, mang những giá trị về nội dung và nghệ thuật vô cùng độc đáo.
Trong lịch sử phát triển gần 500 năm, dòng tranh này đã trở thành một sản phẩm văn hóa tinh thần đối với nhiều thế hệ người dân Việt Nam.
Và một trong những bức tranh nổi tiếng nhất chính là bức tranh Đám cưới chuột.
Nhân dịp năm Canh Tý đang tới gần, mời quý vị cùng theo dõi những hình ảnh về bức tranh này.
Bức tranh gồm có 12 con chuột và một con mèo. Ngoài chủ đạo là chuột và mèo thì bức tranh còn có những loài vật khác như một con chim, một con cá và một con ngựa.
Tranh được chia làm hai phần, tầng trên là cảnh chuột dâng lễ cho mèo, tầng dưới là cảnh đón dâu với 8 con chuột. Thì ở đây nó thể hiện một cái cách vẽ, nó thể hiện một cái sự tương đối, mang cái tương phản hài hòa mà để gửi những cái thông điệp, cái hàm ý của các cụ vào trong đó và để cho người thưởng thức vẫn.
Con mèo trong bức tranh đại diện cho tầng lớp thống trị, bóc lột trong xã hội xưa.
Những chú chuột là hình ảnh ẩn dụ cho người nông dân lam lũ, thật thà, chất phác.
Bức tranh không có chú thích gì, nhưng bất cứ ai nhìn thấy cũng nhận ra sự ẩn dụ tinh tế của người nghệ nhân dân gian.
Bức tranh Đám cưới chuột ở đây nó có một cái ý nghĩa, nó phản ánh một xã hội trước đây và đến bây giờ nó vẫn còn nhiều hàm ý.
Thì bức tranh Đông Hồ Đám cưới chuột cũng là một bức tranh nổi tiếng của dòng tranh dân gian Đông Hồ.
Đám cưới chuột nói riêng và tranh dân gian Đông Hồ nói chung, sở dĩ có được sức sống lâu bền và sự cuốn hút đặc biệt với nhiều thế hệ người Việt cũng như du khách.
Bởi những đề tài trên tranh phản ánh khá chân thực, sinh động và đậm chất cuộc sống mộc mạc, giản dị.
Cũng như nét văn hóa truyền thống.
Bên cạnh đó, tranh Đông Hồ hấp dẫn, độc đáo ở màu sắc, bố cục, khuôn hình.
Với những chất liệu hoàn toàn tự nhiên, tranh Đông Hồ có màu sắc gần gũi, ấm áp. Tất cả những cái đó nó đều là những cái giá trị được tổng hợp vào các sản phẩm hay được ghi chép vào tất cả các sản phẩm tranh dân gian Đông Hồ, và các sản phẩm còn lại hôm nay đó là những cái nội dung, là những giá trị văn hóa mà ông cha.
Ta để lại. Tranh Đông Hồ đóng vai trò như một di sản văn hóa, một dòng tranh dân gian không thể thiếu trong kho tàng tri thức dân gian Việt Nam.
Giá trị của tranh và bàn tay vàng của nghệ nhân làm tranh dân gian cần được giữ gìn, phát huy và phổ biến rộng rãi.